Nhiệm vụ tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh triển khai nhiều công việc, trong đó thì công tác quản lý điều hành công việc đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng để đảm bảo các tiến độ công việc được triển khai thuận lợi. Cho đến nay tại Quảng Ngãi, tỷ lệ người dân truy cập, đăng ký tài khoản dịch vụ công được nâng lên.
Toàn tỉnh đã hoàn thành công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đối với 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh đã hoàn thành vượt tiến độ của Bộ Công an giao. Việc địa phương phối hợp với công an xã để làm tốt công tác là đẩy mạnh tuyên truyền và kích hoạt cho người dân được tham gia 100% và đồng thời là một số người dân là đau ốm rồi người già neo đơn không đến được.
Hiện Công an tỉnh Quảng Ngãi đã hoàn thành vượt chỉ tiêu thu nhận và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2.
Do Bộ Công an giao và cũng là địa phương đứng vị trí 16 trên 63 tỉnh thành toàn quốc hoàn thành chỉ tiêu cấp.
Và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Nhiều dịch vụ công trực tuyến đã được thực hiện hoàn toàn trên môi trường internet.
Như nộp phạt vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường bộ, cấp đổi hộ chiếu.
Tạo nhiều thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Tiếp nhận các thủ tục hành chính và giải quyết các dịch vụ công cho người dân là tương đối tốt.
Hỗ trợ tư vấn giúp đỡ bằng nhiều hình thức để cho người dân tiếp cận được cái vấn đề.
Là sử dụng dịch vụ công qua hình thức trực tuyến.
Thời gian tới, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục huy động tối đa lực lượng, phương tiện ở cả ba cấp công an.
Gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số, cải cách thủ tục hành chính phục vụ nhân dân, xã hội.
Góp phần phát triển chính phủ số, công dân số, xã hội số.
Thưa quý vị, người dân vùng rốn lũ Đà Nẵng cho đến thời điểm này vẫn chưa thể ổn định lại cuộc sống.
Nhà cửa ngổn ngang đồ đạc, bếp vẫn chưa thể nào đỏ lửa.
Thấu hiểu những khó khăn đó, trong những ngày vừa qua đã có rất nhiều tấm lòng.
Sự sẻ chia đến từ Công an phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đoàn viên thanh niên, sinh viên của các trường.
Đại học, hỗ trợ những suất ăn miễn phí, sửa chữa xe máy.
Những hành động nhỏ nhưng ấm lòng giữa những ngày mưa lũ đầy khó khăn.
Hàng nghìn hộ dân ở khu dân cư phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn đang tất bật dọn dẹp nhà cửa sau lũ dù chưa có vật dụng bếp núc.
Nhưng vẫn có những suất ăn miễn phí đến với người dân nơi đây.
Đó là những suất cơm không đồng của các cán bộ chiến sĩ công an phường Hòa Khánh Nam.
Trong sáng nay, các cán bộ chiến sĩ đã phát hơn 300 suất cơm đến từng hộ gia đình. Được nghĩ ra từ giúp cho tôi cũng là mừng. Tôi gạo cơm rồi được hết. Xin cảm ơn đi là cũng nó rồi đấy. Sau khi.
Nước lũ rút thì công an phường trong những ngày qua cũng đã phối hợp với lại các lực lượng chức năng tham gia giúp người dân tổng dọn vệ sinh. Đồng thời với đó thì hiện nay.

Hết thì nhận thức cái điều đó thì công an phường cũng chủ động phối hợp một số đơn vị từ thiện tổ chức cái việc trao các bữa cơm với cái tấm lòng chia sẻ, hy vọng là một phần nào cũng động viên bà con.
Còn đây là điểm sửa xe miễn phí của đoàn trường Đại học Đông Á Đà Nẵng.
Rất nhiều xe máy của người dân bị ngập nước, hư hỏng do nước lũ dâng cao.
Gia đình của ông Nguyễn Văn Minh bị ngập đến nửa nhà.
Toàn bộ bốn chiếc xe máy đều hư hỏng nặng.
Được sửa chữa miễn phí, ông Minh và nhiều người dân khác đều cảm thấy phấn khởi.
Như vơi đi một phần gánh nặng. Mà được công ty đưa anh em xuống sửa chữa thì cũng.

Tại thì nó cũng là một cái vấn đề mà Đại học Đông Á muốn mang tới những cái hoạt động thiết thực nhất để hỗ trợ cho mọi người. Thông qua hoạt động này thì chúng tôi cũng muốn phát huy cái tinh thần xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Trong việc phòng chống mưa lũ, ngập lụt.
Và bên cạnh đó thì cũng hỗ trợ một phần để giúp cho bà con đỡ khó khăn trong những ngày mưa sắp đến.
Thiên tai, bão lũ, người dân miền Trung bao đời nay vẫn đang gồng mình hứng chịu. Và thật ấm lòng.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Vẫn còn đó sự sẻ chia.
Những suất cơm miễn phí, những gói mì ăn liền, chai nước hay hành động thiết thực từ các bạn trẻ.
Sẽ là động lực để bà con vượt qua khó khăn.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị thông tin báo chí.
Kết quả điều tra ban đầu vụ án giết người phát hiện vào ngày 13 tháng 10 vừa qua.
Tại khu vực sông Hồng thuộc xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thông tin ban đầu, đối tượng gây án là Tạ Duy Khanh sinh năm 1985, nạn nhân là Hồ Yến Nhi sinh năm 2006.
Ngày 10 tháng 10 năm 2023, đối tượng Khanh hẹn nạn nhân đến nhà riêng.
Tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Tại đây hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng Khanh đã dùng dao sát hại nạn nhân, sau đó phân xác thành nhiều phần cho vào thùng xốp.
Sau khi gây án, đối tượng thuê taxi trở đến khu vực thôn Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm để phi tang.
Đối tượng vứt một số phần thi thể xuống sông Hồng và trôn giấu một phần thi thể ở mép sông Hồng.
Ngày 13 tháng 10, đối tượng dùng xi măng để phủ lên nơi trôn xác nạn nhân, sau đó bỏ trốn về Thái Bình.
Ngày 14 tháng 10, Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình.
Công an huyện Gia Lâm đã phát hiện bắt giữ đối tượng tại nhà riêng ở Thái Bình.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã tự sát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn và đưa đối tượng đến bệnh viện.
Hiện tại sức khỏe đối tượng đã tỉnh táo và khai nhận hành vi phạm tội.
Vụ án này thì có một cái tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Không chỉ vì giết người mà còn phân xác của nạn nhân ra để phi tang.
Để nhằm che giấu truy vết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Tạ Duy Khanh về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi, động cơ, mục đích.
Và các hành vi phạm tội khác nếu có.
Tiếp tục với thông tin từ Yên Bái.
Hai đối tượng Sùng A Tủa sinh năm 1994 và Sùng A Co.
Sinh năm 1995, cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực xã Nậm Búng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Sùng A Tủa và Sùng A Co bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng tang vật tại chỗ gồm 20 bánh heroin có khối lượng gần 7 kg và gần 10 gam ma túy tổng hợp.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thông tin liên quan đến vụ ngộ.
Độc sữa ở Tiền Giang đã khiến ít nhất hai người thương vong.
Vào chiều ngày hôm nay, bệnh nhân thứ ba đang được điều trị ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm đã có dấu hiệu hồi phục khá tốt.
Theo đó, sau khi được chuyển từ Tiền Giang sang Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Bệnh nhân nam sinh năm 1968 được bác sĩ chẩn đoán tình trạng bệnh nguy kịch.
Nên được chuyển cấp cứu lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Tại đây, bệnh nhân được chẩn đoán ngộ độc cấp và cần can thiệp tích cực.
Cho bệnh nhân thở máy và sử dụng thuốc để đảm bảo tính mạng bệnh nhân. Sau khoảng 12 tiếng đồng hồ cấp cứu hồi sức tích cực, đến trưa ngày hôm nay là ngày 16 tháng 10 thì bệnh nhân đã có cái dấu hiệu là cải thiện tri giác, tỉnh.
Táo hơn, nắm bắt đầu tiếp xúc được và từ đấy thì cũng các cái xét nghiệm mà cũng cho thấy là các cái tình trạng tổn thương gan, tổn thương thận, tổn thương cơ tim và tổn thương phổi.
Đang có dấu hiệu hồi phục.
Và đến 16 giờ ngày 16 tháng 10 thì hiện nay vào thời điểm mà chúng ta đang nói chuyện.
Thì bệnh nhân đã tỉnh hoàn toàn và có những cái dấu hiệu hồi phục khá tốt.
Trước đó ngày 14 tháng 10, người thân phát hiện người đàn ông sinh năm 1978 đã tử vong.
Gia đình nghĩ người này chết do bệnh lý nên tổ chức đám tang.
tối cùng ngày bệnh nhân đã tỉnh hoàn toàn và có những cái dấu hiệu hồi phục

Ngay khi uống hết, bà có biểu hiện tức ngực, khó thở, nôn ói và tử vong tại nhà.
Gia đình cũng nghĩ tử vong do bệnh lý nên tổ chức đám tang và không trình báo.
Người em nạn nhân đến giúp đỡ đám tang cho mẹ và anh trai cũng tự pha sữa uống.
Ngay sau đó người này có biểu hiện nhức đầu, chóng mặt, nôn ói nên gia đình đưa đi cấp cứu.
Chẩn đoán ban đầu là ngộ độc sữa.
Do tình trạng nặng nên chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy điều trị.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra khẩn trương làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, một vở kịch tâm lý về đề tài nỗi đau sau chiến tranh.
Một đề tài không mới thế nhưng vẫn lôi cuốn khán giả bởi ngôn ngữ sân khấu và tài năng diễn xuất của diễn viên Nhà hát Tuổi Trẻ.
Vở diễn Bến nước thời gian của tác giả kịch bản Tạ Xuyên, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Sĩ Tiến đã chính thức ra mắt khán giả bắt đầu từ ngày 15 tháng 10.
Phận gái bến nước 12, gặp nơi trong đục may ai nấy nhờ.
Bến nước thời gian, nơi khán giả đến với một vùng nước mênh mang.
Nơi thời gian như ngưng đọng, bủa vây bởi rất nhiều xót xa mà người phụ nữ phải gánh chịu.
Hóa thân thành nhân vật sao, người đàn bà phải gánh chịu.
Nhiều thiệt thòi mất mát sau chiến tranh, diễn viên Lương Thu Trang đã đặt nhiều tâm huyết để tìm hiểu cách thể hiện vai diễn.
Có lẽ chính vì điều này, vở diễn đã lấy đi nhiều nước mắt của khán giả.
Nhà hát Tuổi Trẻ dàn dựng vở diễn Bến nước thời gian cũng với một cái mong muốn, một cái điều mà muốn hướng tới với khán giả.
Rằng là sẽ hiểu được những cái nỗi khổ, những cái vất vả của những người phụ nữ ở cái thời chiến tranh đâu.
Mà ngay cả những người phụ nữ bây giờ của chúng ta đôi khi bị rơi vào những cái hoàn cảnh mà chúng ta cũng có.
Rất nhiều những cái nỗi khổ mà mình không thể chia sẻ được.
Và em cũng hy vọng rằng là vở diễn Bến nước thời gian sẽ là một cái thông điệp vô cùng ý nghĩa đến với tất cả các chị em phụ nữ nhân ngày 20.
Tháng 10. Tất cả tội này là của tao.
Cùng với đó, diễn viên Thanh Sơn, Anh Tú được gửi gắm đảm nhiệm những nhân vật chính của vở kịch với nhiều khúc ngoặt.
Những nghệ sĩ như nghệ sĩ ưu tú Đức Khuê, nghệ sĩ ưu tú Hoa Thúy, Thanh Bình, Bá Anh, Thanh Dương đã cùng làm nên một bản hòa tấu giữa nước mắt và nụ cười với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Thông qua hình tượng nhân vật, những thông điệp nghệ thuật rất nhân văn đã được gửi gắm.
Đề tài về người lính là một cái đề tài rất khó xem.
Chúng tôi muốn mượn cái câu chuyện của ngày xưa.
Nhưng chúng tôi sẽ diễn giải cái câu chuyện đấy.
Bằng cái ngôn ngữ cũng như rằng là cái hơi thở của thời đại mới.
Để chúng tôi gần gũi với khán giả hơn, để phần nào cho khán giả giảm bớt được cái không khí nó hơi bị nặng nề khi mà một cái vở diễn về cái đề tài nó gọi là hơi mang thiên hướng về chính trị.
Cho đến hôm nay, những thông điệp và ý nghĩa của vở diễn vẫn còn nguyên giá trị đối với công chúng và thời đại.
Bến nước thời gian sẽ tiếp tục được công diễn tại Nhà hát Tuổi Trẻ.
Gần nhất là ngày 21 tháng 10 tới đây.